Sau khi kiểm tra xe đầu kéo container, lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng đã phát hiện một phụ xe dương tính với ma túy.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện trên xe tàng trữ nhiều vũ khí được cất giấu trong cabin.
Cụ thể, vào chiều qua trên tuyến quốc lộ 1, Công an thành phố Đà Nẵng kiểm tra xe đầu kéo biển số 92C 10990 kéo theo rơ móc biển số 92R 00300 do Nguyễn Xuân Thoại.
Chú tỉnh Khánh Hòa điều khiển, trên xe có phụ xe Phan Văn Ngọc chú tại Đà Nẵng.
Phát hiện trên xe có một số vật dụng giống như dụng cụ để hút ma túy đá và một sao bầu, hai cây gậy ba khúc.
Xe không gắn phù hiệu theo quy định.
Qua kiểm tra nước tiểu đối với phụ xe Ngọc, cảnh sát giao thông phát hiện Ngọc dương tính với ma túy đá.
Ngọc khai nhận bắt đầu chơi ma túy đá từ đầu năm 2018.
Mua 20 quả mìn về để chế tạo pháo nổ, khi đang vận chuyển thì bị công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam phát hiện bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai là Phạm Văn Thế, trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Số mìn có tổng trọng lượng là 4,2 kg.
Thế mua của một người đàn ông không quen biết với mục đích về chế tạo pháo nổ.
Hiện công an huyện Thanh Liêm và công an thị trấn Kiện Khê đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Đồng Nai đang làm rõ vụ sang chiết ga trong bãi đỗ xe ô tô của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Phú Nguyên.
Xã Long An, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, Công an huyện Long Thành bất ngờ kiểm tra tại bãi đỗ xe trên, phát hiện trong kho có hệ thống dùng để nạp ga từ xe bồn với 8 vòi nạp.
Xe ô tô do Lê Văn Hiệp điều khiển đang chở 49 bình ga loại 45 kg và 12 kg với nhiều nhãn hiệu khác nhau vừa được lấy từ trong kho.
Ngoài ra tại hiện trường có 191 vỏ bình ga của một số nhãn hiệu khác nhau chưa được nạp ga.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện công ty Phú Nguyên không có mặt tại hiện trường.
Trong khi đó, nhân viên bảo vệ và lái xe Lê Văn Hiệp chưa cung cấp được hóa đơn chứng từ chứng minh.
Cũng như giấy phép hoạt động liên quan đến việc sang chiếc ga nói trên.
Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ các tăng vật 240 bình và vỏ bình ga để tiếp tục điều tra, làm rõ.
Vào tối qua tại quán karaoke trên địa bàn phường Sở Dầu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã xảy ra cháy lớn.
Nhiều tài sản trong quán đã bị thiêu rụi.
Vào khoảng 18 giờ tối qua, đám cháy xảy ra tại khu vực tầng 2 của quán.
Các nhân viên tổ chức chữa cháy nhưng không hiệu quả.
Đám cháy đã lan rộng, thiêu dụi tầng 2 và một phần của tầng 1 quán.
Sau đó đám cháy lan sang hai nhà bên cạnh.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hải Phòng đã điều động 6 xe chuyên dụng.
Cùng với hàng chục cán bộ tiếp cận hiện trường.
Đến khoảng 18 h 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ việc.